Liên quan đến vụ cháy tại Trung Kính đã làm 14 người tử vong, sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương và Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã tới thăm, động viên các nạn nhân trong vụ cháy đang điều trị tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Sáng nay ngày 24 tháng 5, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy ở Trung Kính, Trung Hòa, Hà Nội.
Theo ghi nhận của phóng viên, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy ở phố Trung Kính. Trước đó, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Nguyễn Thị Tuyến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tần Sĩ Thanh cũng đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường vụ cháy, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng chỉ đạo cơ quan chức năng khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy, thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo báo cáo ban đầu, vào hồi h 40 phút ngày 24 tháng 5, Ủy ban nhân dân phường, công an phường Trung Hòa đã nhận được thông tin báo cháy từ công dân.
Vụ cháy xảy ra tại số nhà địa chỉ số 1 ngõ 43 trên 98 trên 31 phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường đã chỉ đạo lực lượng công an phường, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phường.
Đội dân phòng phòng cháy chữa cháy cơ sở ngay lập tức có mặt tại địa điểm có cháy, sử dụng các phương tiện chữa cháy, các điểm chữa cháy công cộng và các hộ gia đình xung quanh để xử lý đám cháy.
Tại hiện trường ngôi nhà, người dân xung quanh cùng các chủ nhà đã phá cửa sổ ở tầng 2 nhà 2 để thoát ra khỏi nhà.
Ngôi nhà xảy ra vụ cháy tại số 1 ngách 43 trên 98 31 phố Trung Kính. Đây là nhà ở gia đình cho thuê để ở và sửa xe đạp điện.
Ngôi nhà cách mặt phố Trung Kính khoảng 200 m. Nhà được xây dựng với diện tích khoảng 150 m hai trên tổng diện tích khu đất xây dựng là 205 m hai.
Phần diện tích còn lại là khoảng 55 m hai là sân trống bố trí để xe máy, xe đạp, xe đạp điện. Ngôi nhà đã được trang bị bình chữa cháy được bố trí tại sân và hành lang các tầng nhà.
Tổng số thành viên trong gia đình chủ nhà 7 người và có 17 người đăng ký thuê để ở, tổng số 12 phòng cho thuê, 10 phòng cho thuê và 2 phòng chủ nhà ở.
Đến 0 giờ 52 phút, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 phòng pc 7 đã đến và lập tức tiếp cận đầu ngách 43 trên 98 trên 31 phố Trung Kính để triển khai lực lượng phương tiện theo ngõ tiếp cận đến ngôi nhà xảy ra vụ cháy.
Vào hồi h 55 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận hiện trường.
Tại thời điểm này, đám cháy đã cháy rụi các phương tiện xe máy, xe đạp, xe đạp điện.
Đám cháy lan nhanh và phát triển mạnh theo cả trục dọc từ tầng 1 lên tầng 2 và tầng 3, theo trục ngang các gian phòng tại tầng 1.
Tại thời điểm này, đám cháy đang phát sinh rất nhiều khói, khí độc bao trùm toàn bộ tung mái, cầu thang bộ và hành lang các tầng nhà.
Khoảng 1 giờ 5 phút, xe chữa cháy thuộc đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2, phòng pc 7, công an quận Cầu Giấy đã đến hiện trường.
Đến hồi 1 giờ 26 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn và tiếp tục tổ chức tìm kiếm người bị nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy đã làm 14 người bị chết.
Theo thông tin từ Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội, sau khi nhận được tin báo về vụ cháy nhà trọ nằm sâu trong ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy vào rạng sáng ngày 24 tháng
Trung tâm đã huy động 9 xe cấp cứu và 27 nhân viên y tế đến hiện trường vụ cháy.
Trao đổi với phóng viên, bác sĩ Nguyễn Thành, giám đốc trung tâm cấp cứu 115 cho biết, khi xe cấp cứu tiếp cận cùng với lực lượng cứu hỏa thì đám cháy kèm lửa lớn đã bùng cháy dữ dội.
Tại hiện trường có ba nạn nhân còn sống trong vụ cháy được đưa đến bệnh viện giao thông vận tải để cấp cứu.
Bác sĩ Nguyễn Thành cho biết, thời điểm đó tình trạng của họ vẫn tỉnh táo ổn định, nhiều khả năng ba người này đều bị suy hô hấp do ngạt khói.
Ngay khi cấp cứu các nạn nhân, Sở Y tế Hà Nội đã đề nghị các bệnh viện huy động tối đa lực lượng, tập trung trang thiết bị, thuốc men để cứu chữa người bị nạn.
Sáng nay, theo thông tin từ Bệnh viện Giao thông Vận tải, trong 3 nạn nhân trong vụ cháy đang được điều trị tại đây, có 2 nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Trường hợp nặng nhất là một cụ bà đang điều trị hồi sức tích cực.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, hiện Bệnh viện Giao thông Vận tải đang tập trung mọi điều kiện để điều trị cho các nạn nhân.
Tuy nhiên, với nạn nhân là người cao tuổi, tiên lượng điều trị vẫn chưa thể nói trước được.
Nằm trên giường bệnh, anh Hải sinh năm 1989 vẫn chưa hết bàng hoàng khi được cứu ra khỏi vụ cháy nhà trọ tại ngõ 119 Trung Kính. Có, không, không nghe thấy bởi vì là nó nổ xong là.

trường hợp nặng nhất là một cụ ba đang điều trị hồi sức tích cực
Trao đổi với phóng viên, bác sĩ Nguyễn Thành, giám đốc trung tâm cấp cứu 115 cho biết, khi xe cấp cứu tiếp cận cùng với lực lượng cứu hỏa thì đám cháy kèm lửa lớn đã bùng cháy dữ dội.
Tại hiện trường có ba nạn nhân còn sống trong vụ cháy được đưa đến bệnh viện giao thông vận tải để cấp cứu.
Bác sĩ Nguyễn Thành cho biết, thời điểm đó tình trạng của họ vẫn tỉnh táo ổn định, nhiều khả năng ba người này đều bị suy hô hấp do ngạt khói.
Ngay khi cấp cứu các nạn nhân, Sở Y tế Hà Nội đã đề nghị các bệnh viện huy động tối đa lực lượng, tập trung trang thiết bị, thuốc men để cứu chữa người bị nạn.
Sáng nay, theo thông tin từ Bệnh viện Giao thông Vận tải, trong 3 nạn nhân trong vụ cháy đang được điều trị tại đây, có 2 nạn nhân đã qua cơn nguy kịch.
Trường hợp nặng nhất là một cụ bà đang điều trị hồi sức tích cực.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Tuấn Anh, giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, hiện Bệnh viện Giao thông Vận tải đang tập trung mọi điều kiện để điều trị cho các nạn nhân.
tiến sĩ bác sĩ bùi tuấn anh giám đốc bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết hiện bệnh viện giao thông vận tải cho biết
Tiếp tục tiếp đón các nạn nhân. Tuy nhiên là đến 2 giờ 15 và 3 giờ thì có các cái nạn nhân tiếp theo vào cấp cứu.